Đại diện Tổng cục Hải quan xác nhận ngày hôm nay 24 tháng 3, Tổng cục Hải quan đã có điện hỏa tốc.
Gửi các cục hải quan tỉnh thành phố và một số đơn vị trực thuộc yêu cầu tạm dừng thông quan.
Các lô hàng xuất khẩu gạo từ giờ ngày 24 tháng 3 năm 2020. Nội dung công văn như sau.
Thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp thường trực Chính phủ.
Về bảo đảm an ninh lương thực trong bối cảnh tác động của dịch COVID-19, Tổng cục Hải quan yêu cầu.
Cục Hải quan các tỉnh, thành phố tạm dừng việc đăng ký, tiếp nhận và thông quan đối với các lô hàng gạo.
Các loại xuất khẩu dưới mọi hình thức kể từ giờ ngày 24 tháng 3 năm 2020, giải quyết thủ tục thông quan.
Theo quy định đối với các lô hàng xuất khẩu đã đăng ký tờ khai hải quan trước giờ ngày 24 tháng 3.
cục quản lý rủi ro thiết lập tiêu chí đưa mặt hàng gạo các loại thuộc các phần nhóm hs một trăm linh nghìn sáu trăm hai mươi một trăm linh nghìn sáu trăm ba mươi
và 100640 vào diện cấm xuất khẩu.
Cục Hải quan các tỉnh thành phố, Cục Điều tra chống buôn lậu phải chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Tăng cường công tác đấu tranh chống buôn lậu, vận chuyển trái phép mặt hàng gạo các loại qua biên giới.
Và xử lý vi phạm theo quy định.
Cũng trong ngày 24 tháng 3, Bộ Tài chính đã có văn bản yêu cầu Tổng cục Dự trữ Nhà nước khẩn trương mua đủ số lượng lương thực.
Dự trữ theo kế hoạch được giao để đảm bảo đáp ứng các yêu cầu đột xuất cấp bách.
Đồng thời yêu cầu Tổng cục Hải quan tạm dừng thông quan các lô hàng xuất khẩu gạo như nêu ở trên.